Qua công tác nghiệp vụ, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện ổ nhóm hoạt động trên địa bàn.
Có dấu hiệu mua bán ma túy và súng đạn.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự và công an các địa bàn khác.
Phá và bắt giữ 7 đối tượng về các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, vũ khí quân dụng.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ Ngô Văn Hùng, 36 tuổi.
Quận Bình Tân, tại một khách sạn ở phường Bình Hưng Hòa B.
Trong quá trình bắt giữ, phát hiện Hùng đang mang theo ma túy.
Hùng khai nhận mua ma túy từ Nguyễn Văn Dung, 56 tuổi, quận Tân Bình, với giá 5 triệu đồng.
Sau đó mang đi giao cho Phạm Nam Bắc Trung, 27 tuổi, quận Bình Tân để bán và kiếm lời.
Dựa trên lời khai của các đối tượng, công an đã bắt giữ Trung, Tâm và Nhung.
Và thu giữ thêm một gói ni lông chứa ma túy.
Tại cơ quan công an, Tâm đã khai rằng vào cuối năm 2022, thông qua Đổng Hoàng Trung Hiếu.
ba mươi hai tuổi quận bình tân
Tuổi, quận Bình Tân. Tâm đã được giới thiệu với một người tên là Bin.
Nguồn gốc và thông tin cá nhân chưa rõ, quê ở Kiên Giang, để mua một khẩu súng K59.
và 4 viên đạn với giá 40 triệu đồng.
Sau đó, Tâm đã bán khẩu súng này cho Bùi Anh Hoàng với giá 40 triệu đồng.
Một thời gian sau đó, Hoàng yêu cầu Tâm mua lại khẩu súng K59 và 8 viên đạn.
Với giá 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, trước khi giao dịch được tiến hành, Tâm đã bị cảnh sát bắt giữ.
Vào ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân đã bắt quả tang Hiếu.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiếu đã thừa nhận đã giới thiệu pin để bán khẩu súng K59 và 4 viên đạn cho Tâm.
và được hưởng hoa hồng 5 triệu đồng.
Dựa trên lời khai của Hiếu, cảnh sát đã xác định Bin thực chất là Lê Anh Kiệt.
Và đưa Kiệt về trụ sở để điều tra.
Kiệt thừa nhận đã bán khẩu súng K59 cho Hiếu.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Hóc Môn.
để bắt giữ Bùi Anh Hoàng. Thực hiện khám xét tại nơi Hoàng ở.
Và thu giữ được khẩu súng K59, hộp đạn và 8 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Hoàng thừa nhận đã mua lại khẩu súng K59 của Tâm.
Tuy nhiên, chuẩn bị bán lại cho Tâm thì bị cảnh sát bắt giữ.